Sáng ngày 12 tháng 11 theo giờ Việt Nam, thượng nghị sĩ của Đảng Dân Chủ tại bang Arizona là Mark Kelly đã giành chiến thắng trong cuộc đua vào Thượng viện khi vượt qua ứng cử viên Blake Masters của Đảng Cộng Hòa.
Dữ liệu được hãng tin CNN thống kê lúc 10 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 11 theo giờ Việt Nam cho thấy Thượng nghị sĩ Mark Kelly đã giành được chiến thắng với 1.128.917 phiếu bầu ở bang Arizona, tương đương với tỷ lệ 51,8%, vượt xa đối thủ tới từ phe Cộng hòa Blake Masters chỉ có được 1.005.001 phiếu, tương đương với 46,1%. Với chiến